Trường hợp một cơ sở sản xuất lớn hơn hoặc bằng 80% người lao động tiêm chủng đầy đủ.
F1 tự theo dõi sức khỏe và tiếp tục làm việc.
Ngay sau khi phát hiện F thực hiện xét nghiệm mẫu gộp kháng nguyên nhanh, tối đa không quá ba người.
Nếu âm tính thì xét nghiệm lại vào ngày thứ ba, bảy và tiếp tục mỗi 7 ngày cho đến khi không còn phát hiện f.
Khai báo sức khỏe mỗi ngày và xét nghiệm ngay khi có triệu chứng nghi ngờ mắc covid mười chín.
Trường hợp 2, cơ sở sản xuất có người dưới 80%.
Người lao động tiêm chủng đầy đủ, F1 sẽ cách ly tại nhà nếu đủ điều kiện.
Hoặc cơ sở cách ly tập trung mười 4 ngày nếu F1 chưa được tiêm vaccine đầy đủ.
F1 được lấy mẫu xét nghiệm ngày đầu tiên khi phát hiện f và ngày 14 để kết thúc cách ly.
Riêng đối với F1 đã tiêm vaccine đầy đủ thì xử lý như trường hợp một.
Nếu kết quả xét nghiệm F1 dương tính, chuyển xử lý theo quy trình f.
Để phòng lây nhiễm bệnh cho người khác, F1 cần thực hiện những việc sau.
Mang khẩu trang liên tục, rửa tay hoặc sát khuẩn tay thường xuyên, giữ khoảng cách an toàn với người khác.
Hạn chế tối đa tiếp xúc với người khác, đặc biệt là những người có nguy cơ cao như.
Người chưa tiêm vaccine, người có bệnh nền v v.
Cho đến khi kết thúc thời gian theo dõi.
Ghi lại nhật ký tiếp xúc, tuân thủ lịch xét nghiệm định kỳ để phát hiện sớm tình trạng nhiễm bệnh.
Tự theo dõi sức khỏe và khai báo ngay khi có triệu chứng nghi nhiễm covid mười chín.
Rửa mũi xúc họng hằng ngày bằng nước muối sinh lý.
Nơi cách ly phải thông thoáng, không sử dụng máy lạnh trung tâm.
Thường xuyên làm vệ sinh các bề mặt vật dụng nhà vệ sinh.
Trường hợp phải chăm sóc f đeo khẩu trang, kính chắn giọt bắn.
Rửa tay, sát khuẩn tay trước và sau khi chăm sóc.
F1 không nên làm những việc sau.
Tự ý rời khỏi nơi cách ly, không sử dụng chung vật dụng với người khác.
Không ăn uống cùng với người khác, không tiếp xúc gần với người khác hoặc vật nuôi.
Trong một diễn biến nóng khác, Sở Y tế tp hcm vừa có đề nghị Bộ Y tế cấp bổ sung 100.000.
Liều thuốc kháng virus Monupiravir.
Theo bác sĩ Nguyễn Thị Huỳnh Mai, Chánh văn phòng Sở Y tế tp hcm.
Việc xin cấp thêm thuốc này nhằm dự trù cho tình huống số F tăng.
Đảm bảo người dân không thiếu thuốc.
Hiện thành phố còn khoảng 2.000 liều.
Ông Đỗ Văn Dũng, trưởng phòng nghiệp vụ dược, Sở Y tế tp hcm cho biết.
Đến nay, thành phố Hồ Chí Minh đã được Bộ Y tế cấp 110.000 liều Monopiravir.
Thành phố đã điều chuyển 43 liều cho các địa phương khác theo chỉ đạo của bộ.
Cấp phát 67 liều cho các trung tâm y tế, trạm y tế, trạm y tế lưu động.
Bệnh viện giả chiến và bệnh viện có điều trị covid mười chín.
Hôm nay, Bộ Y tế cấp thêm cho thành phố 5 liều.
Thuốc kháng virus Monopiravir, còn gọi là túi thuốc C cùng với túi thuốc A.
Thuốc hạ sốt và vitamin nâng cao thể.
Trạng, túi thuốc B kháng viêm, kháng đông được cung cấp cho F tại nhà.
Ở tp hcm những tháng qua, góp phần giảm tỷ lệ nhập viện, giảm tỷ lệ chuyển nặng và giảm tử vong.
Theo bà Mai, thời gian qua sau sự cố ở quận Bình Tân.
Một số trạm y tế có dấu hiệu chững lại khi phát thuốc cho f.
Sở đã có văn bản chấn chỉnh, đồng thời hướng dẫn và tập huấn lại đối với nhân viên y tế phường xã.
Bà Mai nói, tình hình hiện nay đã được cải thiện.
Theo Phó Giám đốc Sở Y tế tp hcm Nguyễn Hữu Hưng.
Túi thuốc A có thể cấp phát đại trà cho tất cả f.
Thuốc kháng virus Monopiravir chỉ được sử dụng khi có chỉ định của bác sĩ.
Và bác sĩ sẽ cân nhắc về mặt chuyên môn.
Thuốc này đòi hỏi người bệnh phải đáp ứng các điều kiện về chuyên môn như đủ 18 tuổi.
Không mang thai hoặc có kế hoạch mang thai.
Không có bệnh nền về gan hay thận và đang có triệu chứng covid mười chín.
Monopiravir sử dụng cho F có triệu chứng nhẹ.
Sốt, ho khang, đau họng, nghẹt mũi, mệt mỏi, đau đầu, đau mỏi cơ, tê lưỡi.
Nhịp thở từ 20 lần một phút trở xuống.
SPO2 từ 96% khi thở khí trời và không có các dấu hiệu viêm phổi hoặc thiếu oxy.
Người bệnh tuổi từ 18 đến 65 có thể dùng thuốc bằng đường uống.
Thuốc được sử dụng trong 5 ngày điều trị.
F dùng thuốc phải tránh thai trong vòng 100 ngày.
Đây là loại thuốc đang trong chương trình thử nghiệm.
Nên người bệnh phải ký cam kết đồng thuận sử dụng.
Uống thuốc theo đúng hướng dẫn.
Không chia sẻ thuốc cho người khác, kể cả người thân.
Trường hợp không sử dụng hết thuốc phải hoàn trả cho nhân viên y tế.
Theo một bác sĩ phụ trách trạm y tế lưu động tại quận 8.
Thuốc đang thử nghiệm, chưa bán trên thị trường.
Nên khi cấp phát thuốc này, ngoài việc đến tận nơi thăm khám, tư vấn.
Làm các thủ tục, bác sĩ thêm trách nhiệm quản lý chặt, giám sát f dùng thuốc.
Tránh nguy cơ thuốc bị tuồn ra ngoài.
Tuần trước, Sở Y tế cử 10 đoàn kiểm tra đến các địa phương.
Để nắm bắt tình hình thực tế về việc chăm sóc, cấp phát túi thuốc cho f tại nhà.
Sau khi Sở Y tế đến làm việc, việc cấp phát thuốc ở các địa phương đang được đẩy mạnh.
Sở Y tế tp hcm đang bổ sung hàng chục trạm y tế lưu động xuống hỗ trợ các phường.
Xã để giải quyết tình trạng quá tải khi f tăng cao.
Nhân lực địa phương chưa đáp ứng kịp.
Mới đây, Bộ Y tế công bố kết quả thử nghiệm Monopiravir.
Ghi nhận gần 100% bệnh nhân dùng thuốc có tải lượng virus thấp.
Tỷ lệ chuyển nặng rất thấp, không có ca tử vong.
Từ tháng 8, trong bối cảnh dịch bệnh bùng phát tại tp hcm và một số địa phương.
Bộ Y tế triển khai chương trình thí điểm điều trị sử dụng thuốc kháng virus Monopiravir.
Có kiểm soát home based care cho trường hợp mắc covid mười chín thể nhẹ.
Không triệu chứng điều trị tại các cơ sở y tế, khu cách ly, khu thu dung và tại nhà.
Đến nay, chương trình đã mở rộng tại 22 địa phương có dịch trên toàn quốc.
Mục tiêu của chương trình là giảm f chuyển nặng.
Và giảm tử vong, giảm tải điều trị và đặc biệt là giảm lây nhiễm ngoài cộng đồng.
Thời gian tới, Bộ Y tế tiếp tục hỗ trợ các địa phương có dịch tham gia.
Và triển khai chương trình trên tinh thần tiếp cận sớm với thuốc.
Nhưng vẫn kiểm soát theo dõi chặt chẽ để bảo đảm an toàn cho các bệnh nhân.
Sau 2 ngày cho phép mở cửa, ngày 18 tháng 11, Ủy ban Nhân dân tp Hcm đã ban hành văn bản.
Chỉ đạo hoạt động kinh doanh dịch vụ karaoke, vũ trường, massage, spa, quán bar, v v.
Tạm thời ngừng kinh doanh đến khi có thông báo mới.
Lý do tạm ngừng là vì tình hình dịch bệnh covid mười chín trên địa bàn thành phố.
còn diễn biến phức tạp, tiêm ẩn nhiều nguy cơ.
Số ca mắc mới của thành phố mỗi ngày còn cao, từ 1 đến 1.400 ca một ngày.
Số ca nhập viện những ngày gần đây luôn cao hơn số xuất viện.
Số ca tử vong chưa giảm, thậm chí là có tăng.
Tối ngày 18 tháng 11, Bộ Y tế công bố 1.609 ca nhiễm mới tại tp hcm.
Nâng tổng số ca trong đợt dịch thứ tư lên hơn.
Hiện hơn 37 f được theo dõi tại nhà.
Hơn 4.700 f tại khu cách ly tập trung, gần 13 f tại các bệnh viện.
Trước tình hình dịch COVID-19 vẫn đang diễn biến phức tạp.
Để Tp hcm tiếp tục được an toàn trong trạng thái bình thường mới.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp hcm khuyến cáo mỗi người dân cần tiếp tục.
Thực hiện tốt các biện pháp phòng chống dịch sau khi đã tiêm đủ liều vaccine.
Nhất là biện pháp 5K.
Những thông tin mới nhất.
Về tình hình dịch COVID-19 sẽ được báo Sức khỏe và Đời sống liên tục cập nhật.
Để truyền gửi đến quý vị khán giả.
Nếu thích, quý vị cũng đừng quên like, share và đăng ký kênh.
Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại.